Để bà con đồng bào dân tộc Giao được đón Tết đủ đầy.
Tỉnh Hòa Bình đang khẩn trương ổn định nhà ở khu tái định cư trên địa bàn huyện Đà Bắc.
Trước sự quan tâm của cấp ủy, chính quyền và các nhà hảo tâm.
Mùa xuân năm nay dường như càng trở nên ấm áp hơn với bà con nơi đây.
Những ngày giáp Tết, không khí tại các khu tái định cư của tỉnh Hòa Bình trở nên nhộn nhịp hơn bao giờ hết.
Bởi bà con đồng bào dân tộc Giao đang khẩn trương hoàn thiện nhà mới để chuẩn bị đón Tết.
Trong tâm trạng phấn khởi và yên tâm vì không còn nỗi lo sạt lở đất mỗi khi mùa mưa lũ đến. Năm 2018 dự định là muốn làm xây dựng.